Mùa bão năm nay được nhận định là đến muộn, chính vì vậy từ nay đến cuối năm sẽ còn một số cơn bão và thậm chí là có thể kéo dài đến đầu năm sau.
Để phòng tránh thiệt hại do bão gây ra, các địa phương cần có phương án chủ động phòng tránh.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Tổng cục Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thưa ông, ông có thể chia sẻ về nhận định tình hình dự báo bão từ giờ đến cuối năm như thế nào?
Chúng tôi đánh giá là từ nay cho đến cuối năm thì sẽ còn có khoảng từ 6 cho đến 8 cơn bão và áp thấp nhiệt đới xuất hiện trên Biển Đông.
Và trong số đó thì có khoảng từ 4 cho đến 6 cơn có thể ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Mùa bão năm nay sẽ đến muộn và dồn dập vào cuối năm và cũng đưa ra cái dự báo là trong tháng 10, tháng 11 sắp tới sẽ là cái tháng cao điểm mà có thể đón bão, đặc biệt ở các tỉnh Trung Bộ.
Vậy thì cái tình hình bão năm nay có gì khác và đặc biệt cần phải lưu ý hơn so với các năm khác hay không?
Đó là những cái cơn bão xảy ra muộn hơn so với trung bình hàng năm, đấy là cái thông tin thứ nhất.
Và vào những tháng cuối năm, đặc biệt là tháng 10 cho đến tháng 11 thì bão có khả năng xảy ra dồn dập và tập trung ở các tỉnh Trung Bộ.
Sau đó thì những cái cơn bão muộn có thể xảy ra các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ.
Đó là những cái điều đặc biệt là cần lưu ý cái mùa bão đến muộn nhưng có thể kéo dài liên tục, nó sẽ gây ra những cái tình trạng đa thiên tai xảy ra nếu mà các cơn bão có thể xảy ra đồng thời.
Mưa chồng mưa, lũ chồng lũ.
Các địa phương thì cần có những cái phương pháp chủ động để phòng tránh nguy cơ thiệt hại do bão gây ra như thế nào?
Các địa phương ở Trung Bộ là cần chủ động lên các kế hoạch ứng phó để có thể phòng ngừa những cơn bão có thể liên tiếp đổ bộ vào khu vực này.
Và với những cái việc các cơn bão có thể khả năng đổ bộ dồn dập hoặc là xuất hiện trong một cái thời gian liên tục như thế.
Thì cái khả năng nguy cơ đa thiên tai xảy ra rất là cao.
Do đó các nguy cơ gây hại đến của cải vật chất cũng như là tính mạng của người dân sẽ là rất cao.
Do đó ngoài những cái biện pháp mà chủ động như hàng năm, chúng ta phải lưu ý đến cái thông tin là bão đến dồn dập cuối năm để có cái kế hoạch chủ động tích cực hơn và làm sao để giảm nhẹ được thiệt hại.
Còn các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ cũng cần phải đề phòng.
Đó là những cái thông tin dự báo bão có thể đến muộn vào đầu sang năm, có thể những cơn bão đầu sang năm.
Do đó thì tất cả những công tác chuẩn bị phải được thực hiện từ sớm.
Đồng bộ để có thể hạn chế thấp nhất cái thiệt hại thiên tai do bão gây ra.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.